Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự của truyền hình Nhân dân.
Theo một số đại biểu, tình trạng phân bổ vốn vẫn còn dàn trải, nhiều dự án bố trí vốn thấp, kéo dài thời gian thực hiện dẫn đến hiệu quả đầu tư không cao.
Trả lời vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng thừa nhận, trước đây do hệ thống pháp luật chưa chặt chẽ nên quản lý hiệu quả đầu tư công chưa đảm bảo, dẫn đến đầu tư dàn trải, nợ đọng xây dựng cơ bản lớn, các dự án được phê duyệt vượt quá khả năng thu xếp vốn.
Bộ trưởng Nguyễn Trí Dũng cho biết cần tiếp tục triển khai đồng bộ chủ trương và định hướng tái cơ cấu đầu tư.
Các cấp ngành thực hiện nghiêm túc quy định về đầu tư công từ khâu chọn lọc đến thẩm định phê duyệt cũng như các thủ tục trình tự.
Ngoài ra, hoàn thiện tiêu chuẩn định mức về xây dựng vì hiện có một số tiêu chuẩn định mức của ngành chưa được xây dựng nên việc xây dựng tổng mức đầu tư chưa sát.
Cùng với đó là nâng cao chất lượng công tác quy hoạch, phát triển kinh tế xã hội, công tác kiểm toán, kiểm tra, thanh tra và giám sát các khâu cũng phải được tăng cường để đảm bảo lựa chọn đầu tư và bố trí vốn phù hợp tình hình thực tiễn của phát triển kinh tế xã hội và khả năng thu xếp vốn, Kính thưa các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, kính thưa Đoàn Chủ tịch, kính thưa các quý vị đại biểu Quốc hội, kính thưa đồng bào cử tri cả nước. Từ kỳ họp thứ hai đến kỳ họp này. tránh không để dự án kéo dài.
Sáng nay, Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng tiếp tục trả lời chất vấn các vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.

Tư công, trách nhiệm của bộ ngành trong việc thực hiện các dự án trọng điểm quốc gia. Buổi chiều, Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình phát biểu làm rõ thêm và trực tiếp trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Về những vấn đề liên quan thuộc trách nhiệm của Chính phủ trong các phiên chất vấn từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 6 năm 2015.
Trước khi Chủ tịch Quốc hội phát biểu bế mạc phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Tối qua 14 tháng 6 tại quảng trường Sông Hoài, thành phố Hội An.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Ngoại giao, Bộ Công Thương.
Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam tổ chức bế mạc Festival Di sản Quảng Nam lần thứ 6 năm 2015.
Dự lễ có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương cùng đại diện lãnh đạo một số tỉnh thành phố trong nước và các tổ chức quốc tế.
Trong suốt tuần qua, trên khắp tỉnh Quảng Nam đã diễn ra hơn 20 hoạt động phong phú, đặc sắc.
Thu hút hàng lượt nghìn du khách và người dân địa phương đến xem.
Qua Festival Di sản lần thứ 6 2017 đã để lại trong lòng người dân và du khách.
Những ấn tượng tốt đẹp về văn hóa Quảng Nam và văn hóa Việt Nam trong giao lưu hội nhập quốc tế.
Phát biểu tại buổi lễ bế mạc Festival Di sản lần thứ 6 2017.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Quảng Nam.
Trong việc bảo tồn, bảo vệ và phát huy các giá trị văn hóa của các di sản, di tích trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời biểu dương Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Công Thương, Bộ Ngoại giao.
Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam và các tỉnh, thành phố, các công ty doanh nghiệp, các tổ chức quốc tế.
Đã phối hợp giúp đỡ để tỉnh Quảng Nam tổ chức thành công Festival Di sản lần thứ sáu.
2017. Trong thời gian tới, tỉnh Quảng Nam tiếp tục duy trì và phát huy thương hiệu Festival Di sản Quảng Nam.
Nghiên cứu tổ chức nhiều hoạt động phong phú, đa dạng và thiết thực hơn nữa.
Thu hút nhiều nguồn lực trong và ngoài nước đầu tư cho phát triển kinh tế xã hội hiệu quả hơn.
Và quan tâm chọn lọc để quảng bá những đặc trưng về văn hóa, ẩm thực.
Những sản phẩm du lịch đặc sắc.
Chính con người xứ Quảng tạo nên để ngày càng thu hút nhiều hơn du khách trong nước và quốc tế.
Góp phần đưa Quảng Nam phát triển nhanh và bền vững.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Thành phố Hồ Chí Minh đẩy nhanh tiến độ xây dựng cầu vượt nút giao thông.
Vào sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Nữ đảng viên trẻ với hơn 60 lần hiến máu.
Vì thế, tình trạng sâm giả cũng diễn ra phổ biến ở các vùng trồng sâm.
Vừa qua, lần đầu tiên tỉnh Quảng Nam tổ chức hội chợ sâm nhằm giới thiệu đến công chúng hình ảnh.
Tính năng và cách nhận biết sâm Ngọc Linh thật, đồng thời tạo cơ hội cho người tiêu dùng.
Có điều kiện mua bán các sản phẩm từ sâm Ngọc Linh vốn có nhiều tác dụng tốt cho sức khỏe con người.
Hội chợ đã thu hút 10 doanh nghiệp và hàng chục hộ trồng sâm tham gia giới thiệu các sản phẩm.
Trên lĩnh vực nông lâm nghiệp, công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, đặc biệt là các sản phẩm đặc trưng từ sâm Ngọc Linh.
Như củ, than, lá và các sản phẩm chế biến từ sâm.
Mỗi ngày ước tính có hơn 2.000 người đến đây mua bán sâm và các sản phẩm được bào chế từ sâm Ngọc Linh.
Tại hội chợ, nhiều củ sâm giá hơn 100 triệu đồng đã được nhiều khách hàng chọn mua.
Trong những ngày diễn ra hội chợ, có trên 13.000 lượt người đến tham quan, mua sắm với doanh thu trên 12,5 tỷ đồng.
Trong đó, riêng mặt hàng sâm củ Ngọc Linh khoảng 200 kg.
Đây chính là cơ hội để thêm nhiều người tiêu dùng biết đến cây sâm Ngọc Linh của Việt Nam.
Nhằm tiếp tục triển khai hiệu quả nghị quyết số 35 NQCP ngày 16 tháng 5 năm 2000.
Đồng thời giải quyết những hạn chế về chính sách cơ chế đang khiến doanh nghiệp lung túng.
Thủ tướng vừa ban hành chỉ thị số 26 CTTG tăng cường hỗ trợ và thúc đẩy sự phát triển của doanh nghiệp.
Theo tinh thần chính phủ đồng hành cùng doanh nghiệp.
Trong 5 tháng đầu năm 2017, cả nước có 50.534 doanh nghiệp được thành lập mới và hơn 13.000 doanh nghiệp trở lại hoạt động.
Trong đó riêng tháng 4 năm 2017, số doanh nghiệp thành lập mới lên đến 13.102 doanh nghiệp.
Điều đó đã thể hiện được lòng tin, sự hài lòng của cộng đồng doanh nghiệp sau khi nghị quyết 35 của Chính phủ.
Về hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp đến năm 2020 đi vào thực tiễn, cũng như nỗ lực của chính phủ với việc coi doanh nghiệp là động lực phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, bên cạnh một số kết quả khả quan, việc triển khai thực hiện nghị quyết 35 còn nhiều hạn chế.
Như một số cơ chế, chính sách đang áp dụng chưa phù hợp, một số giải pháp trong quá trình thực hiện chưa đáp ứng được yêu cầu thực tiễn.
Còn khoảng cách giữa chính sách và thực thi ở nhiều lĩnh vực nổi cộm như thủ tục hành chính trong xuất nhập khẩu, thuế, hải quan, giấy phép con, công tác thanh tra kiểm tra doanh nghiệp còn chồng chéo.
Sự phối hợp giữa các bộ, ngành địa phương chưa thống nhất, chặt chẽ trong việc hướng dẫn doanh nghiệp.
Tôi cho rằng là cái định hướng chung ấy là nên giảm các cái quy định mang tính bắt buộc để cưỡng chế bằng các phương tiện hành chính bắt các doanh nghiệp phải thi hành, nên giảm thiểu các cái quy định như vậy.
Trong đó đương nhiên có cả các cái vấn đề liên quan đến các cái giấy phép rồi điều kiện kinh doanh, tức là định hướng là tạo cho luật doanh nghiệp là đưa ra một cái khuôn khổ của quản trị tốt thì các doanh nghiệp là nên học tập để tuân thủ nó.
Trước những hạn chế doanh nghiệp đang gặp phải, Thủ tướng đã ban hành chỉ thị số 26 CTTG, trong đó yêu cầu lãnh đạo các bộ ngành địa phương trong giai đoạn 2017-2018 tập trung chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả các giải pháp.

tổ chức thực hiện có hiệu quả các bộ ngành địa phương trong giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám tập trung chỉ đạo
tổ chức thực hiện có hiệu quả các bộ ngành địa phương trong giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám tập trung chỉ đạo
Để giảm kẹt xe ở các khu vực này, thành phố Hồ Chí Minh đã đầu tư xây dựng hai cầu vượt bằng thép với tổng mức đầu tư gần 750 tỷ đồng, thời gian thi công trong 6 tháng.
Sau khi mà mở rộng mặt đường để phục vụ phân luồng giao thông để triển khai làm cầu, hiện nay do cái công trình cấp bách nên là chúng tôi đã triển khai thi công coi như là nhiều mũi đồng bộ và thi công 3 ca liên tục.
Quá trình triển khai thì đến nay thì cũng đã xong cái phần lắp đặt dầm cầu, đang triển khai cái bộ phận kết cấu mặt cầu và phấn đấu là đến 30 tháng 6 sẽ thông xe cái nhánh từ Hoàng Minh Giám đi đường Nguyễn Thái Sơn.
Hiện nay, các nhà thầu thi công gồm liên danh Tổng công ty Thăng Long CTCP và Công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Thắng Lợi, Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Vận tải Xây dựng Giao thông T và T.
Cam kết sẽ bàn giao công trình trước ngày 30 tháng 6 năm 2015.

công ty trách nhiệm hiệu hạn tập đoàn thắng lợi công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại dịch vụ vận tải xây dựng giao thông t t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
Vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới.
Qua vụ bắt giữ này, một lần nữa cho thấy quyết tâm của Việt Nam trong cam kết.
Bảo vệ các loài động vật hoang dã, nguy cấp, quý hiếm theo quy định của Liên Hiệp Quốc.
Trong đợt này, lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy 1.100 lon bia, nước ngọt các loại.
Gói kẹo có nhãn mác nước ngoài, 742 hộp dầu gội đầu kem dưỡng da.
Kg thực phẩm bẩn như ruốc bông, giò, 300 lọ nước màu và 240 con tắc kè khô.
Đây là số hàng vi phạm hành chính, đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đã bị lực lượng công an thành phố bắt giữ, lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Lực lượng chức năng đã tổ chức bốc rỡ và tiêu hủy đúng quy trình.
Theo thông tin mới nhận được, tại vùng biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.
Cụm trinh sát số 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện tàu vận tải mang số hiệu.
HP 4068 có dấu hiệu vi phạm.
Qua kiểm tra, tàu đang vận chuyển 600 tấn than cám.
Trên tàu có 4 thuyền viên do ông Lê Đình Đoàn, quê Lương Tài, Bắc Ninh làm thuyền trưởng.
Trong quá trình kiểm tra, đối tượng không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Và 4 thuyền viên trên tàu không có bằng cấp, chứng chỉ hành nghề.
Hiện nay, cụm trinh sát số 1 đã đưa tàu vi phạm về khu vực cảng Đình Vũ, Hải Phòng.
Tiếp tục điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện nay trên địa bàn toàn tỉnh Nghệ An đang có 228 cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Nằm trong quy hoạch chưa được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh hoạt động.
Hoặc chưa có giấy phép xây dựng.
Theo chỉ đạo, đến ngày 30 tháng 6 năm 2017, các cửa hàng này phải khắc phục các tồn tại.
Nếu không sẽ bị xóa bỏ hoặc di rời.
Cây dầu của gia đình ông Trần Nhân, xóm Đông Lộc, xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đã phục vụ tàu thuyền ngư dân vào ra Lạch Vạn gần 30 năm nay.
Vì ra đời sớm nên các cửa hàng xăng dầu ở đây đều không đảm bảo quy chuẩn.
Quy định của pháp luật ban hành sau này.
Đây là một trong số 22 cửa hàng nằm trong diện phải cải tạo, nâng cấp của huyện Diễn Châu.
Sở Xây dựng ấy, thì người ta về người ta thiết kế cho mình cái bản thiết kế.
Trong đó là mình phải tuân thủ theo cái quy định của nhà nước để mà mình xây dựng theo cái quy chuẩn đó.
Một là chuyển tẹt vô nằm riêng, hai nữa là đồng hồ riêng.
Để chống cái vấn đề cháy nổ.
Xây dựng và hoạt động từ năm 1997.
Cửa hàng xăng dầu thuộc Trung tâm Thương mại Tổng hợp huyện Tương Dương.
Làm nhiệm vụ cung ứng mặt hàng dầu hỏa thắp sáng cho đồng bào dân tộc trên địa bàn.
Theo quy chuẩn hiện hành, cửa hàng không đáp ứng về diện tích kinh doanh.
Lại nằm giữa khu dân cư, ảnh hưởng đến công tác phòng chống cháy nổ.
Nên phải di rời trước năm 2015.
Mong rằng là các cấp là cho chúng tôi là có một cái lộ trình.
Phải có cái thời gian tương đối để thực hiện được.
Chứ yêu cầu trong năm 2017 mà phải di dời thì thật sự hơi khó cho chúng tôi, là khó thực hiện được.
Hiện nay, tồn tại của các cửa hàng xăng dầu chủ yếu ở hai dạng.
Ven các tuyến đường bộ và ven sông, lạch biển.
Tại huyện Diễn Châu, các cửa hàng xăng dầu ở các cảng cá.
Đang được từng bước xử lý theo quyết định 78 của Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
Còn trên đường bộ, sau quá trình mở rộng nâng cấp.
Việc giải quyết các cửa hàng xăng dầu đang gặp không ít vướng mắc.
Do vi phạm chỉ giới hành lang giao thông.
Diện tích và độ rộng không đảm bảo.
Chưa kể các nội dung liên quan đến chuyển đổi mục đích sử dụng đất và phòng cháy chữa cháy.
Kinh doanh á, thì đã cầm cố thế chấp cái bìa đất. Thì thứ nhất là để rút được cái bìa đất ra để mà điều chỉnh cái nội dung á, thì phải có trả cái tiền đã vay. Thứ hai nữa là sau khi mà chuyển mục đích á, thì cái cầm cố thế chấp nó lại không còn giá trị như đất ở nữa. Vấn đề các hộ gia đình bây giờ là phải xây dựng cái phương án phòng cháy chữa cháy cho mình.
Mà cái này thì tiêu chuẩn rất khắt khe.
Bây giờ phải xây dựng lại từ hồ sơ thiết kế hoàn chỉnh.
Để được cấp cái giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh xăng dầu.
Với góc độ là đáp ứng được phòng cháy chữa cháy.
Hiện nay, Sở Công Thương tỉnh Nghệ An đã có công văn 775.
Báo cáo và đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh.
Một số giải pháp để tháo gỡ cho chính quyền các huyện.
và chủ các cửa hàng xăng dầu.
Thứ nhất là cho lùi cái thời gian để tháo gỡ vướng mắc bằng cách.
Đối với các cái cửa hàng ven sông lạch biển mà cung ứng dầu.
Thì sẽ xin cấp cho là cấp cái giấy phép tạm đến 31 tháng 12 năm 2020.
Thì lúc đó thì các cái hộ kinh doanh này phải là di dời.
Mà khi đã được quy hoạch vùng.
Còn đối với các cái.

Cũng đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Để trong quá trình đó thì họ bắt buộc là họ phải cam kết.
Và thực hiện để di dời hoặc cải tạo các cái cửa hàng.
Để đảm bảo đúng quy định pháp luật.
Toàn tỉnh Nghệ An hiện có trên 650 cửa hàng xăng dầu đang hoạt động.
Nhiều hơn so với con số quy hoạch đến năm 2020 là 230 cửa hàng.
Số còn lại nằm trong diện phải cải tạo.
Nâng cấp hoặc là di rời xóa bỏ.
Như vậy, việc giải quyết tồn tại vướng mắc đòi hỏi phải có lộ trình.
Để đảm bảo hài hòa giữa chủ cơ sở kinh doanh và lợi ích cộng đồng.
Nhân ngày quốc tế người hiến máu, tối 14 tháng 6.
Cùng với Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức cầu truyền hình trực tiếp Thắp lửa trái tim.
Và lễ tôn vinh tuyên dương người hiến máu tình nguyện năm 2015.
Thừa Thiên Huế là một trong bốn tỉnh thành phố.
có phong trào hiến máu tình nguyện mạnh nhất cả nước.
Luôn hoàn thành vượt mức chỉ tiêu hiến máu tình nguyện hàng năm.
Và đạt 127 trong 5 năm qua.
Số lượng cá nhân đạt mốc 15 và 20 lần hiến máu tình nguyện khá cao.
Phong trào hiến máu tình nguyện đã phát triển bền vững.
Thu hút đông đảo người dân hưởng ứng.
Nhiều cơ quan, đơn vị, thôn bản, nhiều gia đình và cá nhân.
Tham gia với tinh thần nhiệt tình và trách nhiệm.
Theo Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện Thừa Thiên Huế.
Thời gian qua, Hội Chữ thập đỏ tỉnh đã duy trì.
Và phát triển các mô hình câu lạc bộ hiến máu dự bị.
Đến nay, toàn tỉnh có 22 câu lạc bộ hiến máu tình nguyện.
Với 1.352 thành viên tham gia.
Từ năm 2016, các xã trắng về hiến máu tình nguyện đã được xóa.
Đây là một trong những mục tiêu nhằm nâng cao chất lượng.
Của phong trào hiến máu tình nguyện.
Riêng trong 6 tháng đầu năm 2017, toàn tỉnh tổ chức 29 đợt hiến máu tình nguyện.
Và đã tiếp nhận 9.736 đơn vị máu để cấp cứu cho bệnh nhân.
Tại các bệnh viện trong tỉnh.
Đặc biệt, tại huyện Phong Điền đã thành lập được quỹ ngân hàng máu sống.
Với số tiền duy trì trong nhiều năm gần 300 triệu đồng.
Cầu truyền hình thắp lửa trái tim là sự kiện có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Qua đó tôn vinh những người hiến máu tình nguyện.
nhân ngày quốc tế người hiến máu 14 tháng 6.
Tại đây, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh.
Cũng đã tuyên dương khen thưởng 9 tập thể và 32 cá nhân xuất sắc.
Trong phong trào hiến máu tình nguyện.
Phong trào hiến máu tình nguyện trong nhiều năm qua đã thu hút sự tham gia.
Hưởng ứng của nhiều tầng lớp nhân dân trên cả nước.
Trong đó đã ghi nhận những tấm gương đặc biệt.
Nữ đảng viên trẻ Lê Thanh Nam là một trong số đó.
Không chỉ năng động nhiệt tình tham gia tuyên truyền vận động.
Hàng nghìn người tham gia hiến máu.
Điều đáng cảm phục là bản thân chị đã trực tiếp hơn 60 lần.
Tham gia hiến máu cứu người.
Lần đầu tiên hiến máu khi vừa 18 tuổi, kể từ đó.
Giống như đã được lập trình sẵn, cứ mỗi năm.
Chị Nam đều tham gia hiến máu 4 lần.
Hành trình này được chị duy trì trong suốt 17 năm qua.
Chưa bao giờ lỗi nhịp.
Với số lượng máu đã hiến tặng, chị đã góp phần cứu giúp.
Cho hàng nghìn bệnh nhân.
Khi được đến với điểm hiến máu thì được biết thêm thông tin.
Thực ra là sau khi hiến máu xong thì mới được hiểu thêm thông tin.
Về hiến máu tình nguyện.
Thì khi được biết thì thấy rằng là có lợi cho bản thân mình.
Cho người bệnh được nhận máu.
Nên là sau đó thì tôi tiếp tục tham gia hiến máu.
Chính nhờ quá trình tích cực tham gia hiến máu.
Đã giúp chị Nam bén duyên với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Là thành viên của khoa vận động.
Giúp chị phát huy được nhiệt huyết và sức trẻ của mình.
Để vận động mọi người cùng tham gia hiến máu.
Hiểu được rằng muốn vận động được người khác.
Thì bản thân mình phải gương mẫu đi đầu.
Nhờ thế mà không chỉ đạt được số lượng về số lần hiến máu.
Mà chị còn giúp thay đổi nhận thức của nhiều người khác.
Để cùng tham gia phong trào ý nghĩa này.
Việc làm thầm lặng của chị Nam có sức lay động đến hàng triệu trái tim.
Để từ đó, phong trào hiến máu của Việt Nam.
Càng được nhân rộng trong cộng đồng xã hội.
Trong phần tin quốc tế.
Triều Tiên để ngỏ phương án quân sự trong quan hệ liên triều.
Bộ Quốc phòng Mỹ muốn tăng ngân sách thêm ít nhất 50 tỷ đô la Mỹ.
Lại có thêm một vụ xả súng nghiêm trọng xảy ra vào chiều tối qua.
Tại thành phố Alexandria của Mỹ.
Trong buổi tập luyện bóng chày có sự tham gia của hai.

Và ít nhất 4 người khác bị thương.
Nghị sĩ Scaliger bị bắn vào hông và hiện đang trong tình trạng ổn định.
Thủ phạm là một người đàn ông trung niên da trắng.
Đã nã khoảng từ 50 đến 100 phát súng trong khoảng 10 phút.
Cảnh sát trưởng thành phố Alexandria Michael Brown xác nhận.
Đối tượng này đã bị bắt giữ và không phải là mối đe dọa.
Hiện các trường học tại Alexandria tạm thời bị phong tỏa.
Ngoài 25 nghị sĩ đang luyện tập tại sân bóng chày.
Còn có hàng chục người khác và cả nhân viên an ninh.
Tiếp tục thông tin về vụ cháy chung cư 24 tầng tại Anh vào sáng sớm ngày hôm nay.
Cảnh sát Anh xác nhận cho tới thời điểm này đã có ít nhất 6 người thiệt mạng.
Và số thương vong hiện khoảng 30 người, có thể sẽ gia tăng.
Trong khi công tác cứu hộ và khắc phục hậu quả của trận cháy sẽ phức tạp trong nhiều ngày tới.
Vụ hỏa hoạn xảy ra tại tòa trung cư Grenfell 24 tầng.
Và có 120 căn hộ.
Tại quận White City, London vào sáng sớm ngày hôm nay.
Ngọn lửa bùng phát từ tầng 2 hiện đã bốc cao lên tầng thứ nhất của tòa nhà được xây dựng từ năm 1900.
Khoảng 200 lính cứu hỏa và 50 phương tiện chữa cháy được huy động khẩn cấp.
Các hình ảnh trên truyền hình cho thấy toàn bộ tòa nhà chìm trong ngọn lửa, có nguy cơ sụp đổ.
Các nhân chứng cho biết có rất nhiều tiếng la hét trên các tầng cao của ngôi nhà.
Có người đã nhảy từ trên tòa nhà đang cháy xuống.
Một người dân đã leo qua ban công và vẫy khăn trắng để kêu cứu.
Người dân sinh sống gần tòa nhà được yêu cầu mang theo đồ đạc cần thiết và sơ tán đến một nhà thờ trong khu vực.
Triều Tiên sẽ để ngỏ phương án quân sự nhằm thực hiện tái thống nhất nếu Hàn Quốc tiếp tục lập trường đối đầu.
Đây là tuyên bố được Ủy ban Tái thống nhất Hòa bình Triều Tiên đưa ra.
Nhân kỷ niệm 17 năm ngày ký tuyên bố chung về quan hệ liên triều, ngày 15 tháng 6 năm 2000, ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Ủy ban tái thống nhất hòa bình Triều Tiên nhấn mạnh.
việc đối đầu giữa hàn quốc và trung quốc sẽ không thể được đối đầu
đối đầu giữa hai hệ thống chính trị rốt cuộc sẽ dẫn tới xung đột cơ học
Buộc Triều Tiên phải chọn thực hiện tái thống nhất theo con đường không hòa bình.
Do đó, Triều Tiên kêu gọi chính phủ mới của Hàn Quốc thay đổi chính sách đối với Triều Tiên.
Vốn được áp dụng bởi hai chính phủ bảo thủ của Hàn Quốc kể từ năm 2000.
Tuyên bố chung giữa hai miền Triều Tiên được cố nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Và Tổng thống Hàn Quốc khi đó là Kim Dae Jung ký ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Trong cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên giữa hai miền kể từ cuộc chiến tranh Triều Tiên.
Năm 1950 1953 tại Bình Nhưỡng.
Phái đoàn quân sự cấp cao của Iraq và Syria vừa có các cuộc thảo luận tại Baghdad.
Về vấn đề an ninh biên giới.
Đây là chuyến thăm công khai đầu tiên giữa hai bên trong nhiều năm qua.
Nhằm thúc đẩy hợp tác trong cuộc chiến chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Phái đoàn quân sự cấp cao hai nước đã thảo luận về các chiến dịch triển khai.
Trên lãnh thổ Iraq và Syri trong cuộc chiến chống một kẻ thù chung là IS.
Hai bên cũng đồng ý tiếp tục trao đổi các thông tin tình báo.
Để cho phép không quân Iraq linh hoạt trong việc không kích các mục tiêu gần biên giới.
Cũng như ngăn chặn các tay súng di chuyển giữa hai nước.
Việc bảo vệ biên giới giữa Iraq và Syri đóng vai trò quan trọng.
Trong việc mở đường tiếp tế trên bộ cho quân đội Tổng thống Syri Bashar al-Assad.
Tại buổi điều trần trước Ủy ban Quân lực Hạ viện về tình hình ngân sách quốc phòng.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis nhấn mạnh.
Tình trạng thiếu hụt ngân sách quốc phòng kéo dài nhiều năm qua.
Có thể dẫn tới hậu quả khôn lường trong bối cảnh thế giới đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ xung đột.
Do đó, việc bổ sung ngân sách cho quốc phòng ngay lúc này là rất cần thiết.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis cho biết về tài khóa năm hai nghìn.
Lầu Năm Góc đề xuất mức chi tiêu quốc phòng chung khoảng 574 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh đó cần bổ sung 64,6 tỷ đô la Mỹ dành cho các chiến dịch quân sự.
Mà Mỹ đang can dự ở Afghanistan, Iraq và Syri.
Đồng thời phục vụ cuộc chiến chống khủng bố toàn cầu và hỗ trợ các đồng minh NATO.
Dù đề xuất này đã tăng 50 tỷ đô la so với tài khóa hiện nay.
Song mức tăng này chưa thỏa đáng để củng cố sức mạnh quốc phòng Mỹ.
Tuy nhiên, đây dường như sẽ là một yêu cầu khó khăn bởi chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Hiện có kế hoạch cắt giảm thuế theo đúng cam kết tranh cử.
Ngoài ra, ông Mattis cũng thúc đẩy kế hoạch đóng cửa một số căn cứ quân sự của Mỹ vào năm hai nghìn.
Ước tính tiết kiệm được khoảng 10 tỷ đô la mỗi năm để chuyển sang tăng cường khí tài quân sự.
Malaysia hiện có khoảng 2 triệu lao động nhập cư bất hợp pháp.
Để quản lý tốt hơn lao động nước ngoài và bảo đảm quyền lợi cho họ.
Văn phòng nhập cư Malaysia vừa đưa vào thực hiện chương trình quản lý hồ sơ lao động nhập cư.
Thông qua thẻ điện tử.
E-card. Thẻ điện tử e-card thực chất là tấm thẻ điện.
Tử có chứa các thông tin của người lao động.
Đã được tích hợp với hệ thống của văn phòng xuất nhập cảnh.
Thông qua việc quét mã QR trên thẻ.
Cơ quan chức năng có thể quản lý các hoạt động của người lao động tại quốc gia này.
Cũng như đảm bảo lợi ích của họ trong quá trình làm việc.
Bất chấp những lợi ích mà chương trình mang lại.
Từ khi bắt đầu triển khai tới nay.
Chỉ có khoảng 85.000 người trong số khoảng 2 triệu lao động nhập cư bất hợp pháp.
Tại Malaysia đăng ký tham gia chương trình e-card.
Nguyên nhân được cho là do giới chủ doanh nghiệp tại Malaysia.
Còn do dự không hợp tác trong việc triển khai chương trình.
Bộ Thương mại Thái Lan cho biết nước này đã bán thêm 1,66 triệu tấn gạo.
Trị giá 49 triệu đô la Mỹ.
Chiếm 90% số lượng gạo lấy từ các kho dự trữ của chính phủ hồi tháng trước để bán đấu giá.
Chính phủ Thái Lan cho biết có thể sẽ xóa sạch những kho dự trữ gạo còn lại.
Bao gồm 160.000 tấn gạo chất lượng tốt.
Và 2,7 triệu tấn gạo kém chất lượng.
Vào cuối.
Năm nay, Thái Lan đã chính thức đặt mục tiêu xuất khẩu 9,5 triệu tấn gạo trong năm nay.
Nhưng có thể vượt mục tiêu này và đạt tới 10 triệu tấn.
Thái Lan sẵn sàng tham gia cuộc đấu thầu về xuất khẩu gạo.
Dự kiến sẽ được tổ chức tại Philippines.
Một trong những nhà nhập khẩu gạo lớn trên thế giới.
Và định mua 250 tấn gạo vào tháng tới.
Để tăng số lượng gạo dự trữ.
Xuất khẩu gạo của Thái Lan năm nay đã tăng cả về số lượng lẫn giá trị.
Với tổng kim ngạch xuất khẩu cả năm dự kiến đạt 10 triệu tấn.
Giá gạo trong nước và xuất khẩu cũng đã tăng.
Do việc lấy ra gần 14 triệu tấn gạo.
Từ các kho dự trữ của chính phủ tiền nhiệm.
Với việc giải phóng hoàn toàn kho gạo dự trữ.
Thái Lan tin rằng sẽ không tạo ra áp lực cho giá gạo trong vụ mùa mới.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.